Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Trong ngày hôm nay, bão số 8 sẽ dịch chuyển theo hướng Tây, hướng về phía đất liền các tỉnh miền Trung.
Cường độ bão cấp 11, 12, tốc độ di chuyển khá chậm, chỉ từ 5 đến 10 km một giờ.
Đến chiều nay, tâm bão cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 190 km về phía đông bắc.
Đến chiều mai, bão vượt qua khu vực phía bắc huyện đảo Hoàng Sa.
Và cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 190 km về phía tây tây bắc.
Cường độ bão suy yếu dần còn cấp 11, giật cấp 14.
Sau đó khi tiến gần đến vùng biển miền Trung, cường độ bão giảm đi đáng kể.
Đến chiều ngày 25 tháng 10, tâm bão ngay trên vùng biển các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị.
Sau đó bão sẽ di chuyển vào đất liền miền Trung, suy yếu thành vùng áp thấp và tan dần.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa bão.
Gió mạnh cấp 10, 11, vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, giật cấp mười bốn.
Sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Ở vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Vùng biển phía đông của khu vực giữa Biển Đông, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong ngày và đêm nay, ở Bắc Bộ sẽ vẫn duy trì tình trạng ít đến quang mây.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay tăng lên ngưỡng 27 ba mươi độ.
Độ ẩm trong không khí sẽ khá thấp, chỉ từ 55 đến 65%, vì vậy trời sẽ khá là hanh khô.
Còn về tối và đêm do trời ít mây nên nhiệt độ sẽ giảm mạnh.
Vùng núi và Trung Du nhiệt độ thấp còn 16 mười tám độ.
Khu vực Đồng Bằng và thủ đô Hà Nội có mức nhiệt là từ 18 đến 21 độ, trời rét.
Trong ngày hôm nay, từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Gần như ít đến quang mây.
Khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam trở vào đến Bình Thuận.
Ở trạng thái mây thay đổi, có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở miền Trung duy trì trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ trong ngày hôm nay không nơi nào có mưa.
Chỉ riêng đối với các tỉnh thuộc miền Tây Nam Bộ.
Nằm ngoài vùng tác động của đới gió khô nên có mưa giải rác về chiều và tối.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên từ 28 đến 31 độ.
Và Nam Bộ có mức nhiệt là từ 31 cho đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.